Trong lúc tỉnh Đồng Tháp đang tạm dừng hoạt động các cơ sở kinh doanh karaoke theo quyết định của Ủy ban nhân dân tỉnh.
Về việc áp dụng các biện pháp hành chính trong công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Thì tại thành phố Sa Đéc, một cơ sở karaoke vẫn lén lút hoạt động vừa bị lực lượng công an phát hiện lập biên bản vi phạm.
Trước đó vào lúc 20 h 30 phút ngày 31 tháng 10, các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh tiến hành kiểm tra cơ sở kinh doanh karaoke.
Tiến hành kiểm tra cơ sở kinh doanh karaoke Đệ Nhất thuộc phường An Hòa, thành phố Sa Đéc, phát hiện có 20 phòng karaoke đang hoạt động.
Công an tỉnh vừa hoàn tất hồ sơ để ra quyết định xử lý vi phạm hành chính đối với cơ sở kinh doanh karaoke Đệ Nhất.
Đã vi phạm về phòng chống dịch COVID-19 theo quyết định 1585 của Ủy ban nhân dân tỉnh.
Công an thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai cho biết đã khống chế được đối tượng.
khống chế được đối tượng dùng súng khống chế được đối tượng dùng súng
Cố thủ trong một ngôi nhà tại xã Bảo Quang, thành phố Long Khánh.
Thông tin ban đầu vào khoảng 7 giờ 30 phút sáng ngày 7 tháng 11, Công an xã Quang Trung, huyện Thống Nhất kiểm tra nhà nghỉ Khánh Ngọc trên địa bàn.
Phát hiện đối tượng Đinh Ngọc Lê Hoàng Anh sinh năm 1986, trú tại huyện Xuân Lộc với nhiều biểu hiện nghi vấn.
Lúc này đối tượng bỏ chạy ra khỏi nhà nghỉ và mang theo một khẩu súng.
Sau khi tẩu thoát, đối tượng đã dùng súng khống chế ông Đinh Phi Long sinh năm 1969.
Chú huyện Thống Nhất đang điều khiển xe máy yêu cầu chở đi trốn.
Tuy nhiên khi đi được khoảng 2 km, ông Long đã tìm cách bỏ chạy để lại xe máy.
Đối tượng Hoàng Anh tiếp tục cướp xe máy của ông Long chạy về nhà ở xã Xuân Bắc, huyện Xuân Lộc.
Khi về đến nhà, Hoàng Anh lại dùng súng khống chế em trai là Đinh Ngọc Lê Duy Anh, yêu cầu lấy xe tải chở đi trốn.
Trên đường đi từ Xuân Lộc đến thành phố Long Khánh thì đã bị lực lượng công an chốt chặn kiểm tra.
Lúc này đối tượng bất ngờ nhảy xuống xe bỏ chạy vào một ngôi nhà của người dân tại xã Bảo Quang để cố thủ.
Khống chế người bên trong ngôi nhà, đồng thời yêu cầu lực lượng công an bố trí một xe máy để trốn thoát.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ cho đến khoảng 12 giờ cùng ngày, lực lượng công an đã bắt được đối tượng.
Đảm bảo an toàn tính mạng cho người dân.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ một khẩu súng bắn đạn trì và hai xe xăng tự chế.
Thưa quý vị.
Vừa qua trên mạng xã hội liên tục xuất hiện các bài viết cảnh báo người dân là không nghe các cuộc gọi có đầu số nước ngoài.
Nếu như là nghe hoặc gọi lại sẽ bị mất tiền hoặc bị sao chép thông tin cá nhân và các tài khoản ngân hàng.
Vậy thực hư sự việc này như thế nào?
Xin mời quý vị cùng theo dõi tìm hiểu của phóng viên An ninh 24 giờ.
Dù không có thân nhân hay mối liên hệ nào ở nước ngoài.
Nhưng thời gian gần đây, chị Yến liên tục bị các số điện thoại nước ngoài gọi điện.
Mấy hôm nay tôi thấy trên Facebook có nhiều thông tin là có những cái cuộc gọi từ nước ngoài về.
Nếu nghe thì mình sẽ bị mất những cái thông tin cá nhân và tài khoản ngân hàng.
Tôi đã nhận được rất nhiều lần nhưng mà cũng rất hoang mang lo lắng, không biết là nghe thì có bị lừa đảo không.
Những lo lắng của chị Yến xuất phát từ việc trên mạng xã hội đang lan truyền những cảnh báo.
Về việc người dùng nhận được cuộc gọi hoặc nháy máy từ các đầu số nước ngoài.
Như +375 Belarus, +370 Vilnius, +255 Tanzania.
Nếu gọi lại hoặc nghe máy.
Người đó có thể bị sao chép thông tin cá nhân và tài khoản ngân hàng.
các thông tin cá nhân và tài khoản ngân hàng
Thông tin trên mạng xã hội hiện nay liên quan đến việc của số giả ở nước ngoài.
Đó là có chữ số 00 ở đầu hoặc số cộng ở đầu kèm theo mã quốc gia khác mã quốc gia 84.
Ví dụ như khi bấm số sao thăng 09 thăng hoặc sao 09 thăng, vân vân.
Để có thể chiếm đoạt được tài khoản ngân hàng.
Các thông tin cá nhân, các mật khẩu của cá nhân là hoàn toàn vô căn cứ.
Hiện nay thì các bạn đều biết là các ứng dụng.
Trên điện thoại di động thông minh đều là dạng bảo mật nhiều lớp thông qua các mức khác nhau.
Cho nên cái việc thâm nhập điện thoại để có thể lấy được cái điều đó là vô cùng khó khăn.
Cục Viễn thông, Bộ Thông tin và Truyền thông cho biết.
Tại Việt Nam không có bất kỳ dịch vụ điện thoại nào mà người nghe phải trả tiền.
Bao gồm cả cuộc gọi từ quốc tế và Việt Nam.
Người nghe sẽ chỉ mất tiền khi gọi lại số quốc tế đó và sẽ bị tính phí ngay khi đổ chuông.
Có giá từ 100.000 đồng đến 150.000 đồng một phút.
Cục Viễn thông khuyến cáo người dân nên tỉnh táo.
Tiếp tay cho những vụ lan truyền tin đồn nhảm trên mạng, gây hoang mang cho cộng đồng.
Nếu phát hiện thông tin không rõ ràng trên mạng xã hội.
Người dùng có thể phản ánh với bộ phận chăm sóc khách hàng của nhà mạng.
Ở Việt Nam thì cuộc gọi giả mạo thường thường có hai mục đích.
Một là nhằm mục đích dẫn dụ cho người bị hại gọi lại số đã gọi để mục đích trục lợi về cước viễn thông.
Mục đích thứ hai là lừa đảo người sử dụng mục đích về tiền hoặc là quấy rối khác.
Hiện nay, khi nhận được các điện thoại bắt đầu bằng số 00 hoặc số cộng.
Thì các nhà mạng đều có nhắn một tin nhắn đến từng máy của người dân cảnh báo.
Đây là cuộc gọi từ nước ngoài.
Quý khách lưu ý là không cung cấp thông tin cá nhân, không chuyển tiền theo yêu cầu của người gọi theo cuộc gọi này.
Từ tháng 7 năm 2020 đến nay thì chúng ta đã ngăn chặn cỡ khoảng 74 triệu cuộc gọi giả.

Những thông tin lan truyền trên mạng xã hội vừa qua là không chính xác.
Tuy nhiên, việc các cuộc gọi quốc tế với mục đích lừa đảo vẫn xảy ra.
Có nhiều người dân đã trở thành nạn nhân của những chiêu trò này.
Để bảo vệ quyền lợi và tránh thiệt hại không đáng có, cơ quan chức năng khuyến cáo.
Các cuộc gọi, tin nhắn từ quốc tế về sẽ hiển thị dấu cộng hoặc 00 ở đầu.
Và hai số tiếp theo không phải là 84 mã nước Việt Nam.
Đối với các cuộc gọi nháy máy từ số quốc tế, người dùng không nên gọi lại.
Chỉ nên gọi lại khi biết.
Chắc chắn đó là số điện thoại của người thân ở nước ngoài.
Cảnh giác ở mức tối đa đối với cuộc gọi đến từ số điện thoại lạ.
Cần bình tĩnh xác minh, tránh bị lợi dụng, lừa đảo tống tiền.
Tiếp sau đây mời quý vị và các bạn cùng cập nhật nhiều thông tin đáng chú ý khác.
Từ trường quay phía Nam trong bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Xin kính chào quý vị đang theo dõi nhịp sống 24 trên 7.
Mở đầu bản tin ngày hôm nay sẽ là những tin tức an ninh trật tự vừa được cập nhật.
Trong ngày 7 tháng 11, Công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai đã tiến hành bắt khẩn cấp đối tượng.
Nguyễn Ngọc Huy sinh năm 2002, trú tỉnh Đồng Nai để điều tra làm rõ hành vi cố ý gây thương tích.
Theo hồ sơ công an, khuya ngày 1 tháng 11, do có mâu thuẫn trong quá trình ăn nhậu giữa anh Huỳnh Văn Ẩn.
Sinh năm 1989, trú tỉnh Đồng Nai và Nguyễn Thiện Trung, sinh năm 1989, trú tỉnh Đồng Nai.
Ở một quán nhậu ở xã Phước Khánh nhưng được mọi người can ngăn.
Sau đó Trung đã gọi điện rủ Lê Minh Châu sinh năm 2000, Huy và Nguyễn Văn Chiến sinh năm 2002.
Cả ba trú tỉnh Đồng Nai và hai đối tượng chưa rõ lai lịch đến đánh anh Ẩn.
Khi đến nơi, bọn chúng dùng bốn cây chàm khô đánh anh Ẩn gây thương tích 23% rồi tẩu thoát.
Vào cuộc điều tra, cơ quan công an bắt được Trung, Châu và Chiến, riêng Huy đã nhanh chân bỏ trốn.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an huyện Nhân Trạch đã bắt được Huy.
Khi y đang lẫn trốn tại thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Thưa quý vị, một nhóm đối tượng cổ vũ tụ tập để đua xe trái phép trên quốc lộ 55.
Đi qua địa bàn xã Sơn Mỹ, huyện Hàm Tân, vừa bị công an huyện Hàm Tân, tỉnh Bình Thuận phát hiện.
Và ngăn chặn thành công.
Theo đó, rạng sáng ngày 7 tháng 11, qua tuần tra, lực lượng công an phát hiện có một nhóm thanh niên.
Khoảng 40 đối tượng với hàng chục xe mô tô và 4 ô tô đang tụ tập có dấu hiệu đua xe.
Và cổ vũ đua xe trái phép tại km 66+800 trên quốc lộ 55 thuộc xã Sơn Mỹ, huyện Hàm Tân.
Ngay sau đó, công an huyện đã khẩn trương triển khai lực lượng, phương tiện ngăn chặn kịp thời.
Không để sự việc đua xe trái phép diễn ra. Đồng thời kiểm tra, tạm giữ được 13 đối tượng.
Với 8 xe mô tô và 2 ô tô.
Vụ việc đang được Công an huyện Hàm Tân tiếp tục điều tra, xác minh xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Để ngăn chặn tình trạng đua xe trái phép trên địa bàn trong thời gian tới.
Công an huyện Hàm Tân sẽ tiếp tục tăng cường công tác tuần tra, kiểm soát trên các tuyến giao thông trọng điểm.
Đồng thời đẩy mạnh triển khai các biện pháp đảm bảo an ninh, trật tự trên địa bàn huyện.
Không để các đối tượng lợi dụng việc địa phương nới lỏng giãn cách xã hội để thực hiện các hành vi tụ tập.
Cổ vũ đua xe trái phép trên địa bàn.
Chuyển sang các tin tức về an ninh kinh tế, ngày 7 tháng 11, Công an thành phố Gia Nghĩa, tỉnh Đắk Nông cho biết.
Vừa phát hiện thu giữ hàng trăm bộ kit test nhanh covid mười chín không có hóa đơn chứng tử.
Theo đó, vào lúc 14 h 30 phút ngày 6 tháng 11, lực lượng công an phát hiện một đối tượng sinh năm 1993.
Đang có hành vi bán 200 bộ kit test nhanh covid mười chín cho một đối tượng khác sinh năm 1997 với giá 20,5 triệu đồng.
Thời điểm kiểm tra.
Đối tượng trên không cung cấp được hóa đơn, chứng tử kèm theo số hàng hóa.
Trước đó ngày 5 tháng 11, lực lượng chức năng cũng phát hiện chủ một cửa hàng mỹ phẩm trên địa bàn.
Đang có hành vi bán 50 bộ kit test nhanh covid mười chín với giá 5.200.000 đồng.
Mà không có hóa đơn chứng tử chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Đồn biên phòng cửa khẩu Trà Lĩnh, Bộ đội biên phòng Cao Bằng vừa phát hiện bắt giữ.
Xử lý lô thực phẩm không rõ nguồn gốc được vận chuyển qua địa bàn gồm hơn một.
Gồm hơn một tấn thịt bò đông lạnh.
Trong khi tuần tra kiểm soát tại khu vực mốc 745 thuộc xóm Bản Hía, thị trấn Trà Lĩnh.
Tổ công tác phát hiện ven đường mòn lên mốc có 57 bao tải dứa.
Qua kiểm tra, bên trong có chứa thịt bò đông lạnh đã bốc mùi hôi thối với khối lượng 1.140 kg.
Tiếp đó tại đường liên xã Tổng Cọt và Cô Mười.
Tổ công tác của đồn biên phòng cửa khẩu Trà Lĩnh tiếp tục phát hiện thu giữ thêm 220 kg thịt bò đông lạnh.
Được giấu trên xe thô sơ.
Cả hai vụ việc trên khi bị lực lượng chức năng phát hiện, các đối tượng đã vứt hàng để bỏ chạy.
Ngày 6 tháng 11, đồn biên phòng cửa khẩu Trà Lĩnh đã phối hợp với các lực lượng chức năng trên địa bàn.
Tiến hành tiêu hủy theo quy định.
Thưa quý vị, Ubnd xã Hiệp An, huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng vừa phối hợp với các ngành.
Liên quan của huyện Đức Trọng vừa tổ chức tháo dỡ công trình xây dựng trái phép trên đất lâm nghiệp.
Tại tiểu khu 268 dưới núi Chân Voi thuộc địa bàn xã Hiệp An.
Các vị trí đất này đã được Ủy ban nhân dân tỉnh giao cho công ty cổ phần du lịch sinh thái Phương Nam quản lý.
Ngành chức năng đã tiến hành tháo rỡ 6 công trình vi phạm xây dựng trái phép trên đất lâm nghiệp.
Bao gồm hai vị trí giải tỏa không xác định được đối tượng vi phạm hành chính.
Công trình xác định được đối tượng vi phạm.
Lắp dựng các công trình trên đất rừng sản xuất.
Các công trình này có diện tích từ 50 đến 100 m hai.
Kết cấu cột kèo bằng gỗ, vách ván, nền xi măng, chiều cao trung bình 2,2 đến 4 mét.
Tất cả các công trình vi phạm trên đều được phát hiện vào tháng 10 năm 2020.
Qua vận động, người dân đã tháo rỡ một phần các công trình trên.
Đoàn liên ngành đã cưỡng chế và công bố các quy định khắc phục hậu quả.
Và tiến hành kiểm kê, di rời, niêm phong một số vật dụng, đồ đạc trong các căn nhà.
Trước khi thực hiện tháo rỡ toàn bộ công trình vi phạm, trả lại hiện trạng đất lâm nghiệp theo quy định.
Dùng súng để khống chế con tin rồi cố thủ trong một ngôi nhà.
Vụ việc xảy ra vào sáng nay tại xã Bảo Quang, tỉnh Đồng Nai.
Công an thành phố Long Khánh cho biết đến trưa nay đã khống chế được đối tượng.
Thông tin ban đầu khoảng 7 giờ 30 phút sáng ngày hôm nay, mùng 7 tháng.
Công an xã Quang Trung, huyện Thống Nhất kiểm tra nhà nghỉ Khánh Ngọc trên địa bàn.
Phát hiện đối tượng Đinh Ngọc Lê Hoàng Anh, sinh năm 1986.
chú huyện Xuân Lộc với nhiều biểu hiện nghi vấn.
Lúc này đối tượng bỏ chạy ra khỏi nhà nghỉ và mang theo một khẩu súng.
Sau khi tẩu thoát, đối tượng đã dùng súng khống chế một người dân đang điều khiển xe máy, yêu cầu chở đi trốn.
Tuy nhiên, khi đi được khoảng 2 km, người dân này đã tìm cách bỏ chạy để lại xe máy.
Đối tượng Hoàng Anh tiếp tục cướp xe máy của người dân này chạy về nhà ở xã Xuân Bắc, huyện Xuân Lộc.
Khi về đến nhà, Hoàng Anh lại dùng súng khống chế em trai là Đinh Ngọc Lê Duy Anh, yêu cầu lấy xe tải chở đi trốn.
Trên đường đi từ Xuân Lộc đến thành phố Long Khánh thì bị lực lượng công an chốt chặn kiểm tra.
Lúc này đối tượng bất ngờ nhảy xuống xe bỏ chạy vào một ngôi nhà của người dân ở xã Bảo Quang cố thủ.
Khống chế người bên trong ngôi nhà, đồng thời yêu cầu lực lượng công an bố trí một xe máy để trốn thoát.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, đến khoảng 12 giờ cùng ngày, lực lượng công an đã bắt được đối tượng.
Đảm bảo an toàn tính mạng người dân.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ một súng bắn đạn trì, hai xăng tự chế.
Tối qua 6 tháng 11, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vũng Tàu ra lệnh bắt khẩn cấp ông Nguyễn Văn Tuấn.
Tuổi, chú thành phố Vũng Tàu, nguyên trưởng phòng tiếp công dân thuộc Ủy ban nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Để điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ.
Trước đó, khi bà Nguyễn Thị Bích Ngọc, thư ký Tòa nhân dân thành phố Vũng Tàu.
Đến nhà ông Nguyễn Văn Tuấn để giao các văn bản của Tòa nhân dân tp Vũng Tàu.
Ông Tuấn đã liên tục có lời lẽ xúc phạm thư ký này và những người đang làm việc tại Tòa nhân dân thành phố Vũng Tàu.
Cũng như không nhận các văn bản được đưa đến.
Bà Ngọc thông báo nếu ông Tuấn không nhận sẽ niêm yết các văn bản này ở trước nhà ông Tuấn.
Đồng thời lập biên bản về việc niêm yết văn bản.
Sau khi dán niêm yết xong, bà Ngọc đi về thì ông Tuấn chạy theo xúc phạm và lao đến.
Dùng tay tát vào mặt bà Ngọc, bắt bà Ngọc quay lại gỡ bỏ các văn bản trên.
Do bị tấn công và bị ông Tuấn dồn ép liên tục, bà Ngọc đã quay lại gỡ các văn bản vừa niêm yết.
Được biết năm 2012, ông Tuấn đã bị Tòa nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu xử phạt 4 năm tù về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức công dân.
Bị truy nã do có liên quan đến vụ án trộm cắp tài sản.
Đối tượng Nguyễn Lê Hiếu, sinh năm 1989, chú huyện Tuy Phước, vừa bị công an thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định bắt giữ.
Trước đó, trong khoảng thời gian từ tháng 4 đến tháng 5 năm 2020.
Liên quan đến vụ án trộm cắp tài sản xảy ra trên địa bàn thành phố Quy Nhơn.
Nguyễn Lê Hiếu đã có hành vi tiêu thụ 5 chiếc xe máy do người khác phạm tội mà có.
Bị công an thành phố Quy Nhơn khởi tố bị can.
Trong quá trình cho tại ngoại để phục vụ công tác điều tra.
Nguyễn Lê Hiếu đã rời khỏi địa phương không có lý do chính đáng.
Nên công an Quy Nhơn ra lệnh truy nã.
Với quyết tâm giảm thiểu tai nạn giao thông có nguyên nhân từ hệ thống hạ tầng.
Trong năm 2021, Đà Nẵng đã và đang tập trung xử lý dứt điểm 11 vị trí là điểm đen.
Điểm tiềm ẩn nguy cơ gây tai nạn đang tồn tại trên địa bàn thành phố.
Đến nay, Trung tâm Quản lý Hạ tầng Giao thông đã cải tạo và khắc phục được 7 trên 11 vị trí.
Và dự kiến là đến cuối năm nay sẽ hoàn thiện việc cải tạo.
Nhiều vụ tai nạn nghiêm trọng giữa xe đầu kéo, container và xe máy liên tục xảy ra.
Để xóa bỏ nút giao phức tạp, thời điểm này, Sở Giao thông Vận tải Đà Nẵng đang cải tạo, xóa bỏ vòng xuyến.
Lắp đặt hệ thống đèn tín hiệu giao thông chạy bằng 3 pha để phân tách làn xe, đảm bảo lưu thông. Thuận lợi quá là tách được cái dòng xe.
Trong năm 2021, Đà Nẵng đang cải tạo 11 nút giao thông tiềm ẩn gây tai nạn.
Trong đó, hai quận có điểm đen nhiều nhất là quận Sơn Trà và quận Ngũ Hành Sơn với 9 vị trí, Thanh Khê 2 vị trí.
Hiện nay tại một số nút giao đặc biệt nguy hiểm.
Như ngã tư Hồ Xuân Hương, Ngô Quyền, Mê Linh, Nguyễn Lương Bằng cũng đẩy nhanh tiến độ hoàn thành. Dịch bệnh xảy ra kéo dài và thi.
Tai bão lũ cho nên là cái công tác thi công gặp rất nhiều khó khăn. Riêng cái phần mà để khắc phục cái hệ thống phần ngầm để cải tạo được cái phần hệ thống phía trên thì nhà thầu cũng đã cố gắng tổ chức các biện pháp để bảo đảm về yêu cầu kỹ thuật. Thời tiết mà bảo đảm điều kiện thuận lợi thì nhà thầu sẽ cố gắng trong tháng 12 sẽ hoàn thành cái công trình này.
Ngoài cải tạo nút giao trong nội thành.
Ở thời điểm này, trung tâm đang gấp rút sửa chữa, xử lý hư hỏng mặt đường quốc lộ 1 và quốc lộ 14B với tổng kinh phí hơn 12 tỷ đồng.
Đây là tuyến giao thông huyết mạch Bắc Nam.
Mỗi ngày có hàng chục nghìn xe trọng tải lớn di chuyển nên nguy cơ dẫn đến tai nạn là rất lớn.
Lực lượng cảnh sát giao thông trên tuyến cũng phối hợp điều tiết, giãn cách phương tiện, đảm bảo an toàn lưu thông. Chúng tôi cũng phối hợp với lại cái đơn vị thi công, cũng điều tiết, điều hòa để hướng dẫn.
Việc nâng cấp, cải thiện an toàn kết cấu hạ tầng giao thông là giải pháp quan trọng.
Bởi đây là điều kiện cần thiết để người và phương tiện lưu thông an toàn.
Và góp phần kéo giảm các vụ tai nạn xảy ra.
Hoạt động tín dụng đen vẫn diễn biến phức tạp tại nhiều tỉnh thành trên cả nước.
Và tỉnh Quảng Nam cũng không nằm ngoài thực trạng chung này.
Đáng chú ý là hoạt động tín dụng đen không chỉ gây mất an ninh trật tự đi khi mà tiềm ẩn phát sinh.
Các hành vi vi phạm pháp luật khác mà còn tiềm ẩn nguy cơ lây lan dịch bệnh COVID-19.
Thành phần được các đối tượng hướng đến là các tiểu thương.
Những người dân cần tiền gấp để lo liệu cuộc sống.
Nhưng thiếu hiểu biết, ngại hoặc không tiếp cận được với tín dụng ngân hàng nên tìm đến vay nặng lãi.
Thủ tục vay tưởng rất dễ dàng, nhưng thực chất các đối tượng cho vay nặng lãi lại dùng nhiều thủ đoạn.
Để bóc lột người vay đến kiệt quệ.
Cho dù con nợ đã lo đủ số tiền trả, nhưng chúng vẫn tìm cách không nhận.
Khiến người vay muốn trả cũng không được.
Nếu không trả nợ đúng ngày thì mỗi ngày trễ hạn sẽ bị tính phí phạt rất cao.
Đồng thời đe dọa hành hung người vay tiền.
Mới đây, một số tiểu thương tại Hội An đã rất hoảng loạn khi đến trình báo.
Việc bị các đối tượng cho vay lãi nặng khống chế.
Thời gian qua, Công an Quảng Nam đã liên tiếp triệt xóa nhiều nhóm tín dụng đen.
Bắt gần 30 đối tượng.
Qua đấu tranh, đã có hơn 500 người dân trên địa bàn tỉnh mắc lừa tín dụng đen.
Tuy nhiên, dù đã bị truy quét và triệt phá nhiều tổ chức với hàng chục đối tượng bị bắt.
Nhưng hoạt động tín dụng đen vẫn âm ỉ với thủ đoạn ngày càng tinh vi.
Hoạt động cho vay lãi nặng luôn tiềm ẩn phát sinh các hành vi vi phạm khác như đòi nợ thuê.
Bắt giữ người trái pháp luật và tiềm ẩn lây lan dịch bệnh covid mười chín.
Các đối tượng đòi nợ thường là các đối tượng có tiền án tiền sự.
Xăm trổ có thể sử dụng vũ khí nóng để đi đòi nợ nếu người vay không trả được đúng hẹn.
Đe dọa qua điện thoại, trực tiếp đến nhà đe dọa hoặc có hình thức trấn áp tinh thần.
Siết hoạt động cho vay, siết tài sản để buộc người vay phải trả tiền.
Vì vậy, hoạt động cho vay lãi nặng.
Dụng đen luôn tiềm ẩn nguy cơ phát sinh các hành vi vi phạm pháp luật khác.
Như bắt giữ người trái pháp luật, hủy hoại tài sản.
Gây rối trật tự công cộng.
Thậm chí là cưỡng đoạt, cướp tài sản, cố ý gây thương tích.
Làm mất tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Ngoài ra, các đối tượng thường xuyên di chuyển đến nhiều địa bàn khác nhau.
Tiếp xúc với nhiều người để tham gia thu lẻ, không loại trừ các đối tượng này đi qua vùng dịch.
Tiếp cận người nhiễm bệnh tiềm ẩn nguy cơ lây lan dịch bệnh Covid.
Từ nay đến Tết Nguyên đán, nhu cầu của người vay tiền sẽ lớn.
Không phải ai cũng có thể tiếp cận được nguồn vốn ngân hàng.
Đây cũng là thời gian hoạt động mạnh của các đối tượng hoạt động tín dụng đen.
Lợi dụng tín dụng đen với lãi suất cắt cổ, thực chất là đang vi phạm các quy định của nhà nước về hoạt động tín dụng.
Vì vậy, người dân cần cảnh giác với các loại hình tín dụng này để tránh hệ lụy khó lường.